Thưa quý vị, liên quan đến vụ tiếp viên hàng không vận chuyển ma túy từ Pháp về sân bay Tân Sơn Nhất.
Đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố 22 vụ án liên quan tới 65 bị can về các tội mua bán, vận chuyển.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, không tố giác tội phạm và che giấu tội phạm, xử lý vi phạm hành chính 12 đối tượng.
Chỉ trong thời gian 30 ngày, Công an thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị phối hợp đã làm rõ chuyến hàng phát hiện.
Vào ngày 16 tháng 3 năm 2023 do các nữ tiếp viên hàng không bị lợi dụng vận chuyển ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Đồng thời xác định thêm 6 chuyến hàng chứa ma túy tổng hợp các loại do cùng một đối tượng người Việt Nam lưu trú tại Pháp.
Sử dụng thủ đoạn cất giấu ma túy trong các tuyếp kem đánh răng, hộp thực phẩm chức năng.
Lợi dụng người Việt Nam học tập định cư tại Pháp có nhận dịch vụ gom hàng.
Chuyển phát nhanh hàng hóa quốc tế để vận chuyển ma túy về Việt Nam qua sân bay.
Khi về đến Việt Nam qua dịch vụ chuyển phát nhanh trong nước.
Ma túy được giao đến các địa điểm tại thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai.
Theo chỉ định của đối tượng cầm đầu ở nước ngoài.
Đến nay, cơ quan chức năng đã thu giữ gần 50 kg ma túy tổng hợp các loại.
Cùng hai khẩu súng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Qua kết quả điều tra ban đầu của vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm.
Khuyến cáo người dân và các đơn vị kinh doanh dịch vụ chuyển phát nhanh nội địa và quốc tế.
Cần nâng cao tinh thần cảnh giác, kiểm tra kỹ thông tin người gửi.
Nguồn gốc hàng hóa nhận vận chuyển để tránh việc bị lợi dụng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Kịp thời thông tin đến cơ quan công an về các kiện hàng hóa có dấu hiệu bất thường.
Để xử lý theo đúng quy định.
Một chuyên án ma túy lớn vừa được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với các đơn vị chức năng triệt phá thành công.
Bắt giữ 6 đối tượng, thu giữ tổng cộng 24 bánh heroin.
Vào khoảng 22 h 30 phút ngày 23 tháng 4, tại đoạn đường quốc lộ 4A thuộc xóm Bản Xà.
Xã Thắng Lợi, huyện Hạ Lan, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh chủ trì phối hợp với công an huyện Hạ Lan và công an xã Thắng Lợi.
Bắt quả tang đối tượng Hoàng Văn Bưu sinh năm 1982 có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ một bánh heroin. Qua khai thác nhanh, đối tượng khai nhận đang giấu 9 bánh heroin.
Ở hang đá trong rừng, lực lượng trinh sát đã tiếp tục thu giữ được số lượng ma túy trên.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với 5 đối tượng cùng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ thêm 14 bánh heroin cũng được cất giấu ở khe núi trên địa bàn.
Như vậy, tổng số ma túy thu giữ là 24 bánh heroin có khối lượng hơn 8,4 kg.
Một khẩu súng kíp, một cân tiểu ly và một số vật chứng khác có liên quan.
Hôm nay, Công an tỉnh Vĩnh Long lập hồ sơ xử lý 56 đối tượng dương tính với ma túy.
Và làm rõ hoạt động xảy ra tại quán bia club N68 trên đường Nguyễn Văn Thiệt.
Phường 3 thành phố Vĩnh Long.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp.
Với lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát cơ động và công an thành phố Vĩnh Long.
Đã bất ngờ kiểm tra quán bia club N68 trên đường Nguyễn Văn Thiệt.
Thuộc phường 3 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Thời điểm kiểm tra có khoảng 100 thanh niên trong quán.
Qua kiểm tra nhanh có 56 thanh niên trú tại các tỉnh Vĩnh Long và Sóc Trăng.
Dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Vĩnh Long tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Phòng Kỹ thuật.
Nghiệp vụ công an thành phố Biên Hòa và công an tỉnh Bạc Liêu vừa bắt khẩn cấp.
Đối tượng Bạch Ngọc Minh, 33 tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa, khi đang lẩn trốn.
Tại tỉnh Bạc Liêu để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào rạng sáng ngày 23 tháng 4, Minh mang xăng đổ vào phòng.
Của gia đình anh Nguyễn Văn Ánh, 48 tuổi, quê tỉnh Thái Bình.
Đang trọ tại khu phố 1 phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, đốt.
Khiến anh Ánh cùng vợ và người con 10 tuổi bị bỏng nặng.
Sau khi gây án, Minh bắt xe khách về thành phố Bạc Liêu lẩn trốn.
Tại cơ quan công an, bước đầu Minh thừa nhận có mâu thuẫn với bạn gái.
Đang ở trọ tại đó nên vào dạng sáng ngày 23 tháng 4.
Có mang xăng đến phòng trọ của bạn gái để đốt.
Tuy nhiên, do nhầm phòng trọ của gia đình anh Ánh là phòng trọ của bạn gái.
Nên Minh đã buộc chặt cánh cửa lại không cho người trong phòng thoát ra ngoài.
Sau đó đổ xăng vào lỗ thông gió rồi châm lửa đốt.
Minh là đối tượng đã từng có 3 tiền án về các tội gây dối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích và trộm cắp tài sản.
Sau hơn một tuần xét xử và nghị án, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án bị cáo Phạm Thanh Hải.
Sinh năm 1966, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Thương mại Đầu tư và Phát triển Công nghệ Quốc tế IGT.
Chủ trang mạng Học Làm Giàu, tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo bản án sơ thẩm, bị cáo Hải lập website hoclamgiau.vn.
Tổ chức các hội thảo dạy cách làm giàu.
Hải tự giới thiệu mình là tiến sĩ có tài đầu tư kinh doanh.
Giới thiệu công ty IGT đang triển khai các dự án có lãi suất cao.
Làm giàu từ cây công nghiệp tỷ đô Macca có siêu dự án.
Để thu hút nhiều người góp vốn, Hải đưa ra mức lãi suất 40 50% một năm.
Trả lãi ngay khi nộp tiền, đồng thời mở rộng mạng lưới huy động vốn.
Bằng cách chi từ 2 đến 10% tiền thưởng kết nối dành cho những người môi giới hợp đồng mới.
Tổ chức cho các nhà đầu tư đi liên hoan du lịch.
Chỉ trong vòng một năm, từ tháng 10 năm 2014 đến tháng 10 năm 2015.
Bị cáo Hải đã huy động được hơn 2.725 tỷ đồng từ 2.574 nhà đầu tư.
Trong số 574 bị hại được cơ quan điều tra xác định danh tính.
Có 31 người không yêu cầu Hải bồi thường dân sự.
Do đó, hội đồng xét xử tuyên bị cáo Hải chỉ phải khắc phục dân sự.
Cho 543 người còn lại với số tiền tổng cộng là hơn 572 tỷ đồng.
Với các khoản Hải cho vay cá nhân và các công ty.
Trong giai đoạn xảy ra vụ án, tòa tuyên buộc các cá nhân và những công ty này.
Trả lại để bảo đảm thi hành án.
Tại tỉnh Bình Định, lực lượng công an vừa nhanh chóng điều tra bắt giữ.
Nhóm đối tượng chuyên trộm cắp tài sản trên tàu cá của ngư dân.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Và giúp người dân yên tâm vươn khơi bám biển.
Nhóm đối tượng trộm cắp bị bắt giữ gồm Nguyễn Quốc Trọng, Đào Duy Việt cùng 17 tuổi.
Lê Văn Phi 15 tuổi và ba đối tượng khác cùng ở địa phương.
Đây là nhóm đối tượng đã bỏ học, thường xuyên tụ tập ăn chơi lêu lỏng.
Thậm chí có đối tượng còn sử dụng ma túy đá, mê game và cờ bạc.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện 11 vụ trộm cắp.
Tháo 99 tăng phô điện ở 12 tàu đánh cá khác nhau.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hoài Nhơn.
Đang tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, đến thời điểm này, Công an tỉnh Phú Thọ đã triển khai các phương án.
Bảo đảm an ninh an toàn tại các chốt khu di tích lịch sử Đền Hùng và vùng ven.
Để phục vụ cho lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Theo ghi nhận thì trong những ngày đầu diễn ra các hoạt động lễ hội.
Tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông đã được bảo đảm.
Tạo điều kiện cho người dân và du khách cả nước về dâng hương quốc tổ.
Và tham gia các hoạt động tuần văn hóa du lịch được an toàn.
Từ những ngày đầu trước khi bước vào ngày lễ, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Thọ.
Đã triển khai nhiều giải pháp, đặc biệt huy động 100% quân số.
Đảm bảo an toàn giao thông tại các chốt tuyến đường trọng điểm.
Hướng dẫn điều khiển phân luồng giao thông để không ùn tắc.
Tình trạng chen lấn sô đẩy gây dối trật tự công cộng đã được chấn trình.
Các xe đậu đỗ đúng nơi quy định, tạo ấn tượng tốt đẹp trong lòng mỗi người dân và du khách. Bắt đầu từ ngày mùng 1 tháng 3 âm.
Tiện để nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên các tuyến đường, đặc biệt là các tuyến đường huyết mạch ra vào địa bàn thành phố Việt Trì.
Lực lượng cảnh sát giao thông luôn bố trí 24/24 để phân luồng.
Hướng dẫn người dân về tham gia giao thông về với đầy đủ.
Ngoài việc phân luồng đứng chốt thì sẽ tiến hành tuần tra lưu động để xử lý những xe vi phạm.
Trong quá trình dừng đỗ tại các điểm khi các trục đường chính khi về lễ hội đền Hùng.
Cùng với việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Thì công tác bảo đảm an ninh trật tự cũng được lực lượng công an tỉnh chuẩn bị kỹ lưỡng.
Qua đó kiểm soát tốt không để xảy ra tình trạng trộm cắp, móc túi, treo kéo khách.
Tăng cường kiểm tra công tác bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Yêu cầu các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống ký cam kết bán hàng đúng giá niêm yết.
Hàng hóa phải bảo đảm vệ sinh, chấp hành nghiêm các quy định về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong quá trình làm nhiệm vụ ấy, thì chúng tôi cũng luôn xác định là nhiệm vụ chính trị.
Và thứ hai nữa là đôn đốc anh em là khi thực hiện nhiệm vụ là vừa làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Và cũng tuyên truyền để nhắc nhở người dân là chấp hành các quy định của ban tổ chức lễ hội đền Hùng.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ thì cũng luôn tuần tra các khu vực để đảm bảo an ninh.
Đề phòng những kẻ gian lợi dụng móc túi và tuyên truyền vận động bà con đi là đang có dịch Covid.
Thì cũng phải đảm bảo băng khẩu và khoảng cách cũng như là không tụ tập đông người.
Hôm nay rất là vui mừng và tự hào được đến nơi đây.
Lực lượng công an ở đây rất là đảm bảo an toàn, đảm bảo an ninh trật tự.
Và các chú công an thì khi mà mình hỏi đường thì cũng chỉ dẫn rất là nhiệt tình.
Kỳ nghỉ lễ kéo dài 5 ngày sắp tới.
Hy vọng với sự chuẩn bị chú đáo của lực lượng chức năng tỉnh Phú Thọ.
Người dân trên cả nước khi về tham dự các hoạt động giỗ tổ sẽ có một kỳ nghỉ lễ.
An toàn, đáng nhớ.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Điệp, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Quảng Nguyên.
Xã Quảng Phú Cầu, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m65.
Và có nốt ruồi cách 3 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Còn về tội rửa tiền, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Cáy Cắm Phùng, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân Việt.
Xã Bảo Hàm, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Và đối tượng Nguyễn Thị Lan, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Mới.
Xã Cương Gián, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh, phải nhận quyết định truy nã.
Của Phòng An ninh điều tra Công an tp Hà Nội về tội tổ chức môi giới.
Cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 332 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.